Nhóm đối tượng đang vận chuyển một bánh heroin và 12 viên ma túy tổng hợp từ Lào về Việt Nam tiêu thụ.
Thì bị lực lượng công an Thanh Hóa phát hiện và bắt giữ.
Bốn đối tượng bị bắt giữ gồm Đỗ Minh Tú, chú tại Triệu Sơn, Vi Văn Thông, Lương Ngọc Thành và Ngân Thị Nhao.
Đều trú tại huyện Mường Lát.
Tại chỗ thì lực lượng công an đã thu giữ một bánh heroin, 10 túi ni lông, mỗi túi có 12 viên ma túy tổng hợp.
Hồng phiến và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận đã vận chuyển thuê số ma túy nói trên từ Lào về Việt Nam.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được điều tra mở rộng.